Trong các ngày 22 và 24 tháng 10, Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga, Trung tâm ASEAN thuộc Trường Đại học Quan hệ Quốc tế Quốc gia Moscow và Lãnh sự quán Liên bang Nga tại thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức các đêm nhạc jazz do nghệ sĩ saxophone Trần Mạnh Tuấn và nghệ sĩ guitar Dimitri Malotetov biểu diễn.
đây là sự kiện nằm trong chúa hoạt động tiến tới kỷ niệm bảy mươi năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao giữa việt nam và liên bang nga một nghìn chín trăm năm mươi hai nghìn hai mươi
Với sự hỗ trợ của nghệ sĩ Alexei Pleshunov và Kirin Sukharev, hai nghệ sĩ Trần Mạnh Tuấn và Dimitri Malotetov đã mang tới cho khán giả Nga và Việt Nam những bản nhạc quen thuộc của Việt Nam, Nga được phối khí theo thể loại nhạc jazz hiện đại.
Ngoài ra, các nghệ sĩ còn biểu diễn một số bản nhạc jazz nổi tiếng thế giới như Summertime, Shining Star.
Dự kiến để tiếp nối loạt chương trình giao lưu nhạc jazz, nghệ sĩ Trần Mạnh Tuấn và các nghệ sĩ Nga sẽ tiếp tục biểu diễn hai buổi hòa nhạc nữa tại thành phố Hồ Chí.